Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 tại Hà Nội đã có dấu hiệu diễn biến phức tạp hơn.
Khi tuần qua có những ngày thành phố ghi nhận hơn 100 ca mắc.
Bởi vậy, chuyên gia khuyến cáo Hà Nội cần thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Chủ động thiết lập hệ thống điều trị khi dịch bùng phát mạnh.
Chi tiết sẽ được thông tin trong chương trình ngày hôm nay.
Trong tuần qua, số ca mắc covid mười chín trên địa bàn Hà Nội tăng nhanh từng ngày.
Ngày 7 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Trong ngày trên địa bàn thành phố ghi nhận 81 ca dương tính.
Trong đó có 45 ca tại cộng đồng, 30 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu phong tỏa.
Đáng chú ý, trong ngày thành phố ghi nhận thêm hai ổ dịch mới là kho hàng Shopee.
Khu công nghiệp Đại Tư và ổ dịch đường Trần Duy Hưng.
Có 2 ngày.
4 và ngày 5 tháng 11, số ca mắc vượt quá 100 ca.
Đáng nói, hiện Hà Nội đã xuất hiện 12 chùm ca bệnh tại Gia Lâm, Mê Linh, Hà Đông, Ba Đình, Đống Đa, Nam Từ Liêm, v.v.
Do đó, từ ngày 5 tháng 11, Hà Nội đã nâng cấp độ trong phòng chống dịch lên cấp độ 2.
Nếu tính theo xã, phường, thị trấn trong vòng 14 ngày gần đây.
Hà Nội có 3 điểm đang ở cấp độ dịch số 3.
Vì có nhiều ca mắc covid mười chín trong cộng đồng gồm.
Thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến.
Thắng, huyện Mê Linh, phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Trước tình hình trên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội khuyến cáo.
Tất cả người dân trên địa bàn khi có một trong các biểu hiện mắc covid mười chín.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm miễn phí.
Được biết, Hà Nội cũng đã lên phương án lập kịch bản ứng phó với 40 ca nhiễm.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, dịch Covid-19 ở thủ đô.
Hiện vẫn trong tầm kiểm soát nhưng đã có.
Hiệu diễn biến phức tạp hơn khi xuất hiện nhiều ổ dịch cộng đồng.
Do nới lỏng các biện pháp phòng chống và thêm các ca f về từ địa phương có dịch.
Dự báo thành phố tiếp tục ghi nhận các chuỗi lây nhiễm phức tạp.
Và có nguy cơ rất cao nếu không được quản lý chặt chẽ.
Và có các biện pháp hành chính phù hợp.
Bà Hà thông tin.
Qua đây, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cũng xác định.
Y tế cơ sở là trọng yếu trụ cột trong phòng chống dịch.
Giai đoạn mới, chăm sóc người dân ngay tại cơ sở.
Do đó, bà Hà đề xuất Bộ Y tế tiếp tục cập nhật phác đồ điều trị.
Nhất là trong trường hợp số ca nhiễm lớn.
Để cơ sở chuẩn bị vật tư, trang thiết bị để ứng phó kịp thời.
Trước diễn biến tình hình dịch bệnh vô cùng phức tạp.
Có ý kiến cho rằng Hà Nội nên thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Thông tin chi tiết sẽ có trong phần tiếp theo của chương trình.
Trước nguy cơ dịch Covid 19 tại Hà Nội có thể bùng phát mạnh trở lại.
Nhiều ý kiến lo ngại quá tải khu cách ly ngày 6 tháng 11.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội vẫn khẳng định.
Thành phố chưa tính tới phương án cách ly F1, điều trị F tại nhà.
Hà Nội vẫn cách ly tập trung và điều trị tại cơ sở y tế.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho biết.
Cũng theo ông Tuấn, hiện đã có sự chủ quan của một bộ phận người dân.
Không thực hiện tốt 5K, đặc biệt người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp của trung tâm đáp ứng.
Khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Lại cho rằng dù vẫn đủ cơ sở cách ly tập trung.
Nhưng ngay bây giờ, Hà Nội nên thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Tránh lặp lại bài học của tp hcm khi dịch bùng phát mạnh.
Với những chùm ca bệnh cộng đồng phát hiện nhiều trong 2 tuần qua.
Ông Phu cho biết đây là điều đã được dự báo trước.
Nhưng lo nhất là làm sao kiểm soát được dịch không bùng phát mạnh.
Vì nhiều người chưa tiêm vaccine nên nguy cơ tử vong cao nếu nhiễm covid.

Khi hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine của người dân ở khu vực Tây Nguyên, miền Tây Nam Bộ, miền núi phía Bắc còn thấp.
Nếu bùng phát dịch, người bệnh diễn biến nặng đáp ứng về y tế không kịp sẽ dẫn đến tử vong.
Nhấn mạnh về nghị quyết 128 là tiêm vaccine, chuẩn bị cơ sở điều trị.
Ông Phu nói, các tỉnh phải căn cứ vào đó để có phản ứng, nếu không rất nguy hiểm.
Chúng ta vẫn phải thực hiện chiến lược phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch và điều trị hiệu quả.
Chỉ thay đổi giải pháp trong chiến lược để phù hợp.
Với tình hình mới là không zero covid.
Chúng ta vẫn phải phát hiện sớm, xử lý ổ dịch.
Xét nghiệm phát hiện ra ổ dịch sớm nhất, nếu để toàn rất khó dập.
Đó là phong tỏa hẹp nhất có thể, phong tỏa theo nguy cơ, đánh giá theo nguy cơ để đáp ứng cho phù hợp.
Đánh giá về tình hình dịch tại Hà Nội hiện nay, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng.
Dù Hà Nội có nhiều ổ dịch cộng đồng, song số ca mắc nặng không nhiều do phần lớn đã được tiêm vaccine.
Lo nhất hiện nay là quá tải hệ.
Thống y tế bởi quá tải dễ dẫn đến bệnh nhân tử vong.
Thủ đô vẫn phải tiếp tục phát hiện sớm, truy vết, phong tỏa, dập dịch.
Phát hiện càng sớm càng tốt để truy vết dập dịch khi ổ dịch còn nhỏ.
Nếu để thành ổ dịch lớn, lúc đó khó kiểm soát.
Hà Nội vẫn cần có những giải pháp thay đổi làm sao cho hợp lý hơn.
Chẳng hạn các ngành nghề kinh doanh được hoạt động trở lại phải có phương án không được buông xuôi.
Ví dụ như nhà hàng chỉ được hoạt động 50 công suất.
Nhưng phải có sự kiểm tra giám sát.
Xem các cơ sở có thực hiện đúng không.
Ông Phu nhấn mạnh.
Chuyên gia cũng đề nghị Hà Nội nên xem xét cho các f có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Để chống lây nhiễm chéo ở nơi cách ly tập trung khi quá tải.
Theo ông Phu, thực tế cho thấy khi nới lỏng giãn cách, số ca F tăng lên đồng nghĩa F1 tăng nhiều.
Do đó, cách ly F1 tại nhà vừa tạo thuận lợi cho người bị cách ly.
Đỡ tốn kém, lại không bị nhiễm chéo tại khu cách ly.
Thứ hai, hiện nhiều nhà dân tại Hà Nội có điều kiện.
Đủ cơ sở vật chất để cách ly tại nhà theo quy định.
Thứ ba, hệ thống y tế cơ sở và chính quyền thôn xóm tổ dân phố.
Tại thủ đô cũng đã đủ năng lực có thể thực hiện tốt việc giám sát theo dõi.
Thứ tư, nhiều người dân thành phố đã có ý thức cao trong phòng chống dịch.
Để không bùng phát đợt dịch mới, theo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Người dân tuyệt đối không chủ quan nghĩ rằng đã tiêm hai mũi vaccine thì không trở thành f.
Bởi tỷ lệ người đã tiêm 1 đến 2 mũi vaccine vẫn mắc covid mười chín rất cao.
Vì vậy, người dân ở bốn tỉnh có dịch như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Vĩnh Long.
Đã tiêm vaccine khi đến các địa phương khác phải tuân thủ 5K để tránh lây lan ra cộng đồng.
Nhiều người tiêm vaccine mắc covid mười chín không có triệu chứng.
Các tỉnh phải cảnh giác có biện pháp kiểm soát người từ các vùng dịch về.
Như theo dõi sức khỏe tại nhà phải tuân thủ đúng quy định không ra ngoài tiếp xúc giao lưu v v.
Chú trọng nâng cao hệ thống điều trị để đáp ứng khi dịch xảy ra.
Phải tuyên truyền để người dân tuân thủ.
Tuyệt đối các khuyến cáo như đeo khẩu trang, khai báo y tế, giữ khoảng cách, rửa tay thường xuyên, v v.
Và phải luôn lưu ý bên cạnh mình luôn có khả năng có f để tuân thủ 5K.
Ông Phu nhấn mạnh.
Nếu Hà Nội thực hiện cách ly F1 tại nhà, người bệnh và gia đình cần đảm bảo những yếu tố nào?
Câu trả lời sẽ có ngay sau đây.
Trong trường hợp Hà Nội thực hiện phương án cách ly y tế tại nhà cho các trường hợp F1 có đủ điều kiện đáp ứng.
Người bệnh cần chấp hành nghiêm các quy định về thời gian.
Cách ly y tế tại nhà và cam kết với chính quyền địa phương nhằm đảm bảo không lây lan dịch bệnh.
Sau đây là 10 điều F1 cần tuân thủ trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Không ra khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không tiếp xúc với người trong gia đình cũng như những người khác.
Không tiếp xúc với động vật, vật nuôi.
Luôn thực hiện thông điệp 5K và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Cập nhật, bật và khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VHD Việt Nam Health.
Phần mềm quản lý giám sát cách ly y tế tại nhà hoặc Bluezone trong suốt thời gian cách ly.
Tự đo thân nhiệt, theo dõi sức khỏe và cập nhật hàng ngày trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone.
Trường hợp không có điện thoại thông minh thì phải thông báo cho cán bộ y tế hàng ngày qua số điện thoại được cung cấp.
Khi có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, đau rát họng, khó thở.
Thì phải cập nhật ngay trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone và báo ngay cho cán bộ y tế.
Trường hợp không thể tự đo thân nhiệt thì cán bộ y tế hoặc người chăm sóc hỗ trợ nếu có sẽ đo cho người cách ly.
Không dùng chung các đồ dùng vật dụng cá nhân như bát, đũa, thì, cốc, bàn chải đánh răng, khăn mặt với người khác.
Tự thực hiện các biện pháp vệ sinh khử khuẩn nơi ở hằng ngày.
Tự phân loại chất thải lây nhiễm và chất thải sinh hoạt.
Sau khi hết thời gian cách ly phải thực hiện tiếp việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày theo quy định.
Phải lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai ít nhất ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ khi bắt đầu cách ly.
Việc F1 cách ly tại nhà hay không vẫn đang được chính quyền thành phố xem xét.
Tuy nhiên, trước diễn biến dịch bệnh căng thẳng như hiện nay, người dân thủ đô tuyệt đối không được lơ là quy tắc 5K để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
tới đây thời lượng của chương trình xin được khép lại cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại